Thông tin về bắt ổ nhóm sử dụng ma túy trong quán karaoke tại Hà Tĩnh.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Tĩnh đã đột nhập vào các phòng hát của quán karaoke Elite 2 trên đường Phan Đình Giót, thành phố Hà Tĩnh, bắt quả tang 18 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Số đối tượng này bao gồm 11 nam và 7 nữ.
Tại hiện trường, các lực lượng chức năng đã thu giữ một số dụng cụ sử dụng ma túy, ba gói chất bột màu trắng được cho là ma túy dạng đá và thuốc lắc.
Các đối tượng khai nhận trong lúc tổ chức sinh nhật cho một người bạn, có một số đối tượng mang ma túy thuốc lắc vào góp vui.
Tại cơ quan công an, lực lượng chức năng đã thử test nhanh để phân loại, kết quả cho thấy 18 người đều phản ứng dương tính với chất ma túy.
Được biết, quán karaoke này chưa được cơ quan chức năng cấp phép hoạt động và đã 3 lần bị xử phạt vi phạm hành chính.